Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào sáng sớm nay 19 tháng 11 trên quốc lộ 1A, đoạn qua phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Một xe khách va chạm với một xe tải khiến ba người bị mắc kẹt. Hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy và chữa cháy đã được huy động để giải cứu các nạn nhân.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng nay, xe khách mang biển kiểm soát 75B01866 do Nguyễn Thành Trung, thường trú tại Quảng Trị điều khiển, di chuyển trên tuyến quốc lộ 1A.
Đến địa phận phường Bắc Sơn thì va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 36C 01699 do Nguyễn Văn Khiêm, thường trú tại Thanh Hóa điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến xe khách biến dạng, ba hành khách bị mắc kẹt không thể ra ngoài.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều động 3 xe ô tô cứu hộ cứu nạn và 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai công tác cứu nạn.
Cả ba nạn nhân đã được đưa ra khỏi xe chăm sóc y tế, hiện tình hình sức khỏe đã ổn định.